6 tháng đầu năm, ngành thủy sản tiếp tục duy trì mức tăng trưởng cao với kim ngạch xuất khẩu thủy sản đạt khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Tổng sản lượng thủy sản ước đạt 3 560 nghìn tấn, tăng 5,7% so với cùng kỳ.
Trong đó, sản lượng khai thác tăng 5%, nuôi trồng tăng 6,4.
Để đạt được mục tiêu xuất khẩu 10 tỷ đô la Mỹ trong năm 2018, ngành thủy sản sẽ tập trung thực hiện các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu.
Để sớm khắc phục thẻ vàng đối với thủy sản, đồng thời chú trọng bảo đảm chất lượng giống những đối tượng thủy sản xuất khẩu chủ lực.
Triển khai các biện pháp khắc phục thẻ vàng của Liên minh châu Âu, các đơn vị trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các địa phương đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Bước đầu đã giảm được những lỗi cảnh báo của Ủy ban châu Âu thông qua xác nhận nguồn gốc nguyên liệu hải sản khai thác tại các địa phương.
Tăng cường quản lý thông tin về hoạt động tàu cá trên biển, ngăn chặn tàu cá khai thác vi phạm vùng biển nước ngoài.
Tạo yên tâm đối với ngư dân, góp phần ổn định sản xuất, hướng tới mục tiêu xuất khẩu cả năm 10 tỷ đô la.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2018 do Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Các đại biểu cho rằng về giải pháp thị trường cần chủ động khai thác thị trường truyền thống, phát triển thị trường mới, tháo gỡ rào cản thương mại để ổn định xuất khẩu thủy sản.